Chào mừng kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Chiều ngày hôm qua, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội đã tổ chức triển lãm tranh với chủ đề.
Chiến tranh và hòa bình.
Triển lãm trưng bày 90 tác phẩm của họa sĩ Nguyễn Quốc Thái, một người con của Hải Phòng.
Đã đi qua và chứng kiến những năm tháng chiến tranh ác liệt nhất của vùng đất cảng.
Điểm nhấn của triển lãm là loạt tranh tái hiện khung cảnh Hải Phòng năm 1972.
Với hình ảnh tường nhà đổ nát, cầu gãy, phà đứt, cây cối trơ trụi bằng sắc nâu, trắng và đen.
Đối lập với khung cảnh đổ nát là tinh thần vừa sản xuất vừa sẵn sàng chiến đấu của những con người đất cảng.
Cùng với đó là những tác phẩm phản ánh cuộc sống hòa bình êm đềm rực rỡ mà có lẽ chỉ những ai.
Đã đi qua đau thương của chiến tranh mới có thể vẽ về hòa bình một cách dung dị mà trọn vẹn như vậy.
Các tác phẩm được thể hiện bằng nhiều chất liệu khác nhau như than trì, bột màu.
Cho dù sử dụng chất liệu gì, khai thác đề tài nào, thì hơn cả điều đọng lại sau cùng trong tranh của Nguyễn Quốc Thái.
Chính là tình yêu quê hương đất nước tha thiết.